Tối và đêm nay cả hai hình thế gây mưa, đó là vùng xoáy thấp và đới gió đông nam nhiều ẩm, hoạt động mạnh hơn.
Nó sẽ gây mưa rào và rông trên diện rộng cho toàn bộ khu vực Bắc Bộ.
Trong đó khu vực vùng núi và trung du phía Bắc sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to.
Và khu vực có mưa lớn nhất trong đêm nay sẽ tập trung ở 5 tỉnh, bao gồm Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn hay Tuyên Quang.
Với lượng mưa được dự báo là từ 40 60 mm, có những điểm trên 100 mm.
Mưa lớn trong đêm nay và sẽ còn kéo dài liên tục sang tới cả ngày chín tháng 7.
Sẽ tạo nên một đợt lũ trên thượng lưu sông Đà, sông Thao và sông Lô với biên độ lũ lên từ 3 đến 4 mét.
Và trong đợt lũ này thì đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao và sông Lô có khả năng lên mức báo động 1.
Cùng với lũ lên thì nguy cơ lũ quét và trượt lở đất cũng xuất hiện ở một loạt các tỉnh thành vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là những tỉnh được cảnh báo có mưa to như là Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái hay Hà Giang.
Vì thế bà con cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên ngày mai thời tiết ở Bắc Bộ sẽ tương đối dễ chịu.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày chỉ giao động trong khoảng từ 30 đến 31 độ ở khu vực vùng núi và Trung Du.
Trong khi đó, khu vực đồng bằng, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ là 31 ba mươi 33 độ.
Quá trình lấn vào của khối không khí biển đã khiến cho suy yếu gió phơn.
Và giúp cho nền nhiệt ở khu vực Trung Bộ giảm thêm từ 2 đến 3 độ.
Sang đến ngày mai thì xu hướng giảm nhiệt tiếp tục được thể hiện rõ.
Cụ thể là ở Thanh Hóa, Nghệ An hay Hà Tĩnh, nhiệt độ chỉ còn là 33 đến 35 độ.
Nắng nóng về cơ bản cũng chấm dứt.
Trong khi đó, từ Quảng Bình đến Bình Thuận thì vẫn còn xảy ra nắng nóng.
Nhưng mà mức nhiệt thì không quá cao, giao động trong khoảng 35 đến 37 độ.
Đới gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Thậm chí sẽ còn gia tăng trong những ngày tới.
Vì thế ở cả Tây Nguyên cũng như Nam Bộ.
Vẫn có mưa rông ở nhiều nơi.
Ở Tây Nguyên thì trong đêm nay và chiều tối ngày mai sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Trong đó 1 phần 3 diện tích khu vực sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to và thậm chí là có rông.
Và cũng do có mưa nên nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên.
Giảm xuống chỉ còn 28 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ sẽ là 30 đến 32 độ.
Trên biển khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển các tỉnh thành từ Bình Thuận trở vào.
Đến Cà Mau sẽ có đới gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét khiến biển động.
Cùng với đó là mưa rào và rông mạnh xuất hiện nhiều nơi ở các vùng biển phía Nam.
Và khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

vùng biển các tỉnh thành từ bình thuận trở vào

khiến người ta đi tốt nỗi xa trên đường titing
trong những hiện đại nhận quan hệ sow memory bởi phim lên hai cổng diễn viên